Hôm nay ngày 11 tháng 5, tại Trung tâm Văn hóa Phật giáo Tam Trúc, thị trấn Ba Sao, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam đã tổ chức hội thảo khoa học cách tiếp cận của Phật giáo về lãnh đạo toàn cầu và trách nhiệm cùng chia sẻ xã hội bền vững.
Đây là hoạt động thuộc chuỗi các hoạt động trong khuôn khổ Đại lễ Vesak Liên Hợp Quốc năm 2015.
Theo đó, nội dung chủ đạo xuyên suốt của hội thảo các vấn đề về sự lãnh đạo có trách nhiệm vì xã hội bền vững.
Cách tiếp cận của Phật giáo về gia đình hòa hợp, cách tiếp cận của Phật giáo về giáo dục, Phật giáo và cách mạng công nghiệp 4.
Cách tiếp cận của Phật giáo về tiêu thụ có trách nhiệm đã thu hút đông đảo các chư tôn đức, các học giả trong nước và các Phật tử thập phương về dự.
Ban tổ chức đã chia ra 5 nhóm diễn đàn.
Mỗi nhóm diễn đàn phản ánh các vấn đề đương đại, các vấn nạn toàn cầu mà tất cả các nguyên thủ quốc gia.
Cũng như là các nhà lãnh đạo tôn giáo và xã hội đó quan tâm tìm ra các giải pháp thích ứng để giải quyết một cách dứt điểm.
Cả năm chủ đề nêu trên, phải thừa nhận rằng là kinh điển Phật giáo có đến 38.000 bài kinh.
Trong số đó 17.000 mấy trăm bài kinh từ kinh điển Pali, rồi 17.000 mấy trăm bài kinh đó từ kinh điển A Hàm.
Và hơn 3.000 bài kinh từ kinh văn.
Đại thừa. Có lẽ về phương diện đó không có tôn giáo nào có được lợi thế như thế. Hội thảo có 110 bài tham luận của các học giả trong nước đã mang đến hội thảo không khí sôi động với cách nhìn đa chiều.
Về cách tiếp cận của Phật giáo, về cách tiếp cận toàn cầu và trách nhiệm cùng chia sẻ xã hội bền vững.